Đó là ngôi đình Lỗ Hạnh. Đình Lỗ Hạnh được khởi dựng từ thế kỷ 16, đã được các triều đại phong kiến ban nhiều sắc phong.
Với giá trị điêu khắc mang tính thẩm mỹ dân gian cao, đình Lỗ Hạnh đã được Bộ Văn hóa cấp bằng công nhận di tích kiến trúc nghệ thuật năm một nghìn.
Các tác phẩm điêu khắc ở đình cho thấy sự phong phú trong cách lựa chọn đề tài cũng như nghệ thuật điêu khắc tinh xảo của các nghệ nhân xưa.
Đặc biệt, trên bức cốn của đình có bức chạm một cô gái có thân hình mảnh mai, khuôn mặt trái xoan xinh đẹp, đầu vấn khăn buông với hai dải dài che kín hai tai, mặc váy dài, trên bó, dưới hông xòe rộng với nhiều nếp gấp dọc, tựa lưng vào con hươu đang chơi đàn đáy, loại đàn chỉ duy nhất dành cho nghệ thuật ca trù.
Con hươu là một con vật gắn với các vị tiên.
vì thế có thể xem bức chạm này là một con vật gắn với các vị tiên
Là một biểu hiện ca ngợi vẻ đẹp của âm nhạc ca trù.
Có thể nói, chính bức chạm khắc này đã khẳng định nghệ thuật ca trù đã có mặt ở vùng đất Kinh Bắc từ rất sớm, cũng như thể hiện sự yêu thích của người dân dành cho loại hình âm nhạc dân gian này ở thế kỷ 16.